Thưa quý vị và các bạn, quý vị đang theo dõi kênh YouTube Sức khỏe và Đời Sống.
Trước diễn biến dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn ra hết sức căng thẳng.
Mới đây, theo thông tin từ ông Nguyễn Hồng Trương, Giám đốc Sở Y tế Bình Dương.
Xác nhận có nhiều trường hợp F0 không chịu xuất viện. Mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Mới đây, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương Nguyễn Hồng Trương cho biết hiện có nhiều F.
Được điều trị tại các bệnh viện giã chiến, khu cách ly điều trị covid mười chín đã khỏi bệnh.
Nhưng không chịu xuất viện mà tình nguyện ở lại phục vụ công tác phòng chống dịch.
Tại một số bệnh viện giã chiến ở Bình Dương đang tồn đọng hàng chục F đã đủ điều kiện.
Nhưng không chịu xuất viện khi bệnh viện yêu cầu.
Trao đổi với tiến sĩ, bác sĩ chuyên khoa 2 Huỳnh Văn Chính, giám đốc Trung tâm Y tế thị xã Tân Uyên.
Nơi đang tiếp nhận điều trị nhiều f, bác sĩ Huỳnh Văn Chính cho biết.
Hiện tại thị xã Tân Uyên đang lập hồ sơ khoảng 60 trường hợp F đã khỏi bệnh.
Với tải lượng virus trên 30%, đủ điều kiện xuất viện nhưng không chịu xuất viện với rất nhiều lý do.
Trong đó nổi cộm là nơi ăn trốn ở, nơi sinh hoạt, tình cảm gắn bó giữa người bệnh với người bệnh.
Người bệnh với cán bộ y tế, người bệnh với đội ngũ phục vụ tư vấn mà nhiều người chưa muốn về lại nhà.
Tình nguyện làm đơn xin ở lại để được chia sẻ tình cảm, kinh nghiệm vượt qua dịch bệnh với những người có cùng hoàn cảnh.
Nhóm này chủ yếu là lực lượng cán bộ công nhân viên chức, kể cả các chiến sĩ công an, quân đội, viên chức ngành y tế và công nhân lao động.
Khi khỏi bệnh là anh chị em lại hăng hái quay trở lại làm việc với tinh thần, tình cảm rất tích cực.
Nhóm thứ hai là công nhân, người lao động tự do ở trọ tại các địa bàn đang thực hiện khóa chặt, đông cứng.
Anh chị em tâm sự, giờ về nhà trọ không có việc làm, không thu nhập, phải tiếp tục cách ly cho đến khi nơi ở được dỡ phong tỏa.
Nên xin ở lại phục vụ.
Giúp đỡ người bệnh đang điều trị tại các trung tâm cách ly, khu điều trị covid mười chín.
Cũng theo bác sĩ Huỳnh Văn Chính, trên cơ sở đơn tình nguyện của người bệnh đã khỏi bệnh.
Ngành y tế làm tờ trình ubnd thị xã phê duyệt làm cơ sở chi trả thủ lao.
Hỗ trợ cho những trường hợp F đã khỏi bệnh tự nguyện ở lại phục vụ đúng quy định.
Trao đổi với phóng viên, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương Nguyễn Hồng Trương cho biết.
Việc f đã khỏi bệnh không chịu về nhà mà xin được tiếp tục ở lại bệnh viện là tín hiệu tích cực cho ngành y tế nói chung.
Và công tác phòng chống dịch covid mười chín nói riêng.
Bởi thời gian tới, công tác điều trị xét nghiệm, triển khai các trạm y tế lưu động tại các địa phương.
Theo kế hoạch của ubnd tỉnh sẽ cần một lực lượng nhân lực hỗ trợ khá lớn.
Giúp ngành y tế và ban chỉ đạo phòng chống dịch cơ sở thực hiện nhiều công việc trong thời gian tới.
F sau khi được điều trị khỏi bệnh có khả năng miễn dịch đến 6 tháng.
Nên nhiều người tự tin xin ở lại bệnh viện để phục vụ, giúp đỡ người bệnh đang điều trị.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương đã có quyết định về chế độ ăn hàng ngày đối với F.
Đang điều trị tại các bệnh viện giã chiến, trung tâm cách ly, điều trị covid mười chín trên địa bàn tỉnh.
Tùy từng tầng điều trị, tầng 1, tầng 2 và tầng 3, chế độ ăn giao động từ 70.000 đồng đến 90.000 đồng một người một ngày.
Để bảo đảm dinh dưỡng, khoáng chất, giúp người bệnh nhanh khỏi bệnh.
Theo đề nghị của ngành y tế.
Ubnd tỉnh Bình Dương Võ Văn Minh đã đồng ý tăng thêm chế độ ăn hàng ngày thêm 20.000 đồng đến 30.000 đồng.
Tùy tầng điều trị đối với người bệnh đang điều trị tại các bệnh viện giã chiến.
Trung tâm cách ly điều trị covid mười chín trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Đồng thời tiếp nhận f đã điều trị khỏi bệnh có đơn tình nguyện trở lại phục vụ.
Hỗ trợ công tác điều trị tại các bệnh viện giã chiến, trung tâm cách ly.
Điều trị bệnh nhân covid mười chín trên địa bàn tỉnh và được hưởng chế độ thủ lao theo quy định.
Vào chiều ngày 16 tháng 9, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chủ trì buổi làm việc giữa tổ công tác đặc biệt.
Chính phủ với thành phố Hồ Chí Minh về phòng chống dịch COVID-19 sắp tới.
Ông Đam cho biết, thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và một số tỉnh thành không thể theo đuổi chiến lược zero f.
Vì vậy, các địa phương phải sẵn sàng tinh thần sống chung với dịch.
Muốn thế phải dựa trên cơ sở tiêm vaccine, chuẩn bị đầy đủ thuốc, nhân lực, khả năng điều trị.
Đồng thời phải tuyên truyền, hướng dẫn người dân tuân thủ nguyên tắc 5K và thường xuyên lấy mẫu xét nghiệm.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị tp hcm vẽ lại bản đồ đánh giá nguy cơ dịch bệnh đến tận tổ dân phố.
Khu phố và áp dụng các biện pháp phòng chống dịch tương ứng, yêu cầu thời gian tới.
Tp hcm cố gắng kiểm soát tốt dịch bệnh, dần mở lại các hoạt động để quay lại trạng thái bình thường.
Trên tinh thần mở lại từng bước chắc chắn an toàn.
Dứt khoát không được mở lại các hoạt động mà không an toàn, nhưng nếu an toàn rồi mà không mở lại thì rất lãng phí công sức, nguồn lực chống dịch.
Ông Đam nhấn mạnh.
Bí thư Thành ủy Tp hcm Nguyễn Văn Nên cho biết, phương châm của thành phố trong tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội.
Từ ngày 16 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9 là triệt đề, nghiêm ngặt, quyết liệt, hiệu quả từng biện pháp phòng chống dịch trên từng địa bàn cụ thể.
Và khi mở lại các hoạt động, những gì chưa chắc chắn để làm rộng thì làm thí điểm để đánh giá.
Những quy định của trung ương.
Dành cho cả nước nên khi thành phố vận dụng được, không trái với hướng dẫn thì tích cực làm.
Đồng thời những điểm chưa phù hợp thì kiến nghị sửa đổi, điều chỉnh chính thức.
Ông Đam trao đổi lại.
Phó Thủ tướng cũng gợi mở hướng huy động y tế tư nhân cung cấp các dịch vụ hỗ trợ phòng chống dịch.
Để doanh nghiệp sản xuất an toàn cũng như chủ động xử lý khi phát hiện ca nhiễm.
Thành phố cũng cần phải phối hợp chặt chẽ với các tỉnh để giữ được nguồn nhân lực, lao động cho các doanh nghiệp.
Ông Đam đề nghị Bộ Y tế, Sở Y tế tp hcm phải bảo đảm đầy đủ thuốc điều trị.
Đồ bảo hộ an toàn cho các y bác sĩ tuyến đầu chống dịch, trang thiết bị, máy móc điều trị.
Chủ tịch UBND tp hcm Phan Văn Mãi cho biết, qua 3 tuần thực hiện giãn cách tăng cường.
Các quận huyện, thành phố Thủ Đức đã từng bước mở rộng vùng xanh, thu hẹp vùng đỏ, đạt kết quả tốt.
Qua các đợt xét nghiệm, tỷ lệ ca nhiễm giảm dần ở các vùng đỏ, vùng cam, công tác thu dung.
Điều trị F, tỷ lệ cấp cứu, tử vong giảm rõ nét.
Thành phố đã tập trung tiêm vaccine mũi 1 đạt 92 đối tượng theo quy định của Bộ Y tế.
Mũi 2 đạt 24, chỉ còn đủ vaccine tiêm trong ngày 17 tháng 9.
Theo ông Mãi, ba vấn đề nổi lên hiện nay của tp hcm là tập trung điều trị, giảm tử vong.
Bảo đảm an sinh xã hội, chia sẻ hỗ trợ kịp thời cho những đối tượng cần trợ giúp.
Sự quan tâm của cộng đồng doanh nghiệp trong việc khôi phục, mở lại các hoạt động sản xuất.
Và khả năng cân đối ngân sách, nguồn kinh phí phục vụ chống dịch.
Ông Mãi cho hay, sắp tới thành phố sẽ dồn lực xét nghiệm, xử lý rứt điểm từng vùng đỏ.
Và chuẩn bị kế hoạch mở lại, phục hồi các hoạt động kinh tế.
Thành phố mong muốn có thêm nguồn vaccine để tiêm mũi 2 cho người dân.
Thành phố sẽ tập trung xét nghiệm để bảo vệ, mở rộng vùng xanh, mở lại các hoạt động trong vùng xanh.
Thành phố đã bàn rất kỹ phương án mở lại hoạt động các khu công nghiệp.
Khu chế xuất theo hướng bảo đảm nhà máy xanh, nơi cư trú xanh, công nhân xanh.
Ông Mãi thông tin.
Thưa quý vị, dịch bệnh tại Bình Dương đã để lại nhiều hậu quả nặng nề cho kinh tế xã hội.
Đẩy nhiều người vào hoàn cảnh khó khăn.
Đó là câu chuyện của những người vợ mất chồng, những đứa trẻ mồ côi cha mẹ.
Mà không ai mong muốn, chỉ có Covid đã cướp đi gia đình hạnh phúc của biết bao em thơ.
Tại Bình Dương, dịch bệnh đã cướp đi sinh mạng của không ít người.
Theo Sở Y tế tỉnh Bình Dương, đã có 1.461 người tử vong vì covid mười chín.
Có những trường hợp cha mẹ tử vong do Covid-19 để lại những cháu bé mồ côi đáng thương.
Đó là trường hợp của anh tta và vợ là chị tt thờ cùng 28 tuổi.
Ở trọ tại khu dân cư Việt Sinh, phường An Phú, Thuận An, Bình Dương.
Khi chị Thờ chuyển dạ đến ngày đi sinh thì phát hiện cả nhà mắc covid mười chín.
Anh tta sau thời gian điều trị đã không qua khỏi.
Chị Thờ nằm cấp cứu, gắng gượng.
Con, sau đó tiếp tục ở bệnh viện điều trị. Cháu bé mới sinh không được ở bên ba mẹ, phải gửi những người quen ở trọ chăm sóc.
Ngày 15 tháng 9, chị TT Thờ chia sẻ hiện đã điều trị khỏi COVID-19 và trở về phòng trọ.
Hoàn cảnh lúc này của chị rất khó khăn, chồng mất, một mình ở trọ nuôi hai con.
Một trường hợp khác là chị NTH làm công nhân ở trọ tại khu phố Hòa Lân 2.
phường Thuận Giao, Thuận An cũng tử vong do covid mười chín.
Chị NTH mất đi.
Hai con nhỏ, một cháu 10 tuổi và một cháu 16 tuổi ở phòng trọ.
Cả hai đứa trẻ chỉ có người thân duy nhất là mẹ tại Bình Dương thì đã mất do Covid-19.
Cháu lớn hiện đang xin đi phụ ở lò gốm để có tiền trang trải chi phí chữa bệnh.
Và chi phí sinh hoạt ở trọ cho hai anh em.
Biết hoàn cảnh khó khăn của các cháu, lãnh đạo Liên đoàn Lao động tỉnh.
Và công đoàn các khu công nghiệp Bình Dương đã đến thăm hỏi.
Động viên và trao số tiền 18 triệu đồng cho hai con của chị.
Nth.
Còn rất nhiều trường hợp các cháu nhỏ mồ côi mẹ hoặc mồ côi cha do Covid-19.
Về chính sách hỗ trợ cho các cháu, trao đổi với phóng viên báo Lao Động.
Ông Phạm Văn Tuyên, Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Bình Dương cho biết.
Đối với việc mai táng phí cho người tử vong do covid mười chín.
Thì chính sách của tỉnh Bình Dương là hỗ trợ 20 triệu đồng một trường hợp.
Ngoài ra, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bình Dương cũng có sự hỗ trợ thêm cho người mất.
Đối với trẻ mồ côi cha hoặc là mẹ, trước mắt tỉnh Bình Dương hỗ trợ 1 triệu đồng.
Mồ côi cả cha và mẹ thì hỗ trợ 2 triệu đồng.
Về phía tổ chức công đoàn, bà Nguyễn Kim Loan, Chủ tịch Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Dương cho biết.
Các trường hợp công nhân tử vong thì thân nhân của họ rất khó khăn.
Từ việc mai táng, chi phí đi lại, điều trị.
Trong đó, công nhân tử vong còn có con nhỏ đang ở trọ, hoàn cảnh rất éo le.
Để hỗ trợ gia đình công nhân thì theo chính sách của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Hỗ trợ mỗi trường hợp công nhân, đoàn viên tử vong do covid mười chín là 5 triệu đồng.
Chính sách riêng của Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Dương hỗ trợ công nhân đặc biệt khó khăn là 10 triệu đồng.
Ngoài ra, công đoàn cấp trên và công đoàn cơ sở hỗ trợ từ 2 đến 3 triệu đồng.
Như vậy, mỗi trường hợp tử vong, chính sách của công đoàn hỗ trợ khoảng 18 triệu đồng.
Tuy nhiên về lâu dài, các cháu mất cha mẹ cần có sự hỗ trợ thêm từ chính sách của nhà nước.
Để các cháu được ăn học và trưởng thành.
Thưa quý vị và các bạn.
Trước những tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 đang diễn ra trên khắp các tỉnh, thành phố.
Cùng với sự vào cuộc của cấp ủy, chính quyền các cấp, sự chủ động và ý thức tự giác của mỗi người dân.
Đang được coi là một trong những lá chắn thép, góp phần phòng ngừa và đẩy lùi dịch bệnh.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những tin tức COVID-19 tiếp theo.